Trên địa bàn tỉnh Sơn La xuất hiện một số đối tượng có hành động tuyên truyền mê tín dị đoan, gây nên những tác hại rất lớn đối với mọi mặt của đời sống xã hội.
Gây hoang mang trong quần chúng nhân dân, ảnh hưởng đến an ninh trật tự xã hội.
Các cơ quan chức năng đã sớm vào cuộc quyết liệt nhằm chấm dứt tình trạng này.
Gần đây nhất, Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đã bắt giữ hai đối tượng về hành vi tuyên truyền mê tín dị đoan là Lò Văn Phẩn.
Sinh năm 1999, trú tại bản Co Cha, xã Mường Hung và Trần Duy Quyết, sinh năm 1997, trú tại bản Hưng Hà, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Khi chúng đang tuyên truyền về cái gọi là ma cà rồng đến bắt người.
Vào đầu tháng 3 năm 2017, tôi thấy có nhiều bài viết và hình ảnh được đăng trên mạng xã hội Facebook nói về ma quỷ. Thấy có nhiều người quan tâm đến thông tin này, nên ngày 8 tháng 3 tôi đã lên mạng tìm kiếm, tải hình ảnh và video về điện thoại, sau đó đăng lên trang mạng Facebook.
Cá nhân của tôi ba bài viết đính kèm với lời bình luận với nội dung liên quan đến ma quỷ nhằm gây sự chú ý của mọi người.
Từ đầu tháng 3 năm 2017, trên địa bàn huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đã xuất hiện những luận điệu tuyên truyền nhảm nhí, mê tín dị đoan tại một số xã, gây hoang mang, lo sợ trong.